Theo kế hoạch của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tháng 10 này, Bộ sẽ công bố những sách giáo khoa đầu tiên.
Theo chương trình mới đạt thẩm định để các địa phương, giáo viên, học sinh lựa chọn sử dụng.
Nhưng đến thời điểm này có tổng số 9 bản thảo không đạt yêu cầu.
Các bản thảo không đạt yêu cầu ở các môn hoạt động trải nghiệm 3 bản thảo, giáo dục thể chất 3 bản thảo.
Tự nhiên và xã hội một bản thảo, toán một bản thảo, tiếng Việt một bản thảo.
Như vậy, riêng môn tiếng Việt 1 và toán 1 chỉ có bản thảo bộ sách giáo khoa lớp 1 công nghệ giáo dục là không đạt từ vòng 1 thẩm định.
Theo Vụ Giáo dục Tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo, hầu hết các bản thảo không đạt do không đáp ứng được quy định chương trình môn học.
Theo thông tư số 32 về chương trình giáo dục phổ thông mới, chứ không phải do tiêu chí tiêu chuẩn được quy định tại thông tư số 33.
Các bản thảo này, các tác giả đều không lên tiếng chính thức, không có ý kiến khiếu nại nào gửi tới hội đồng thẩm định.